Đóng góp tích cực của Việt Nam, nhấn mạnh Liên Hợp Quốc sẽ thúc đẩy hợp tác với Việt Nam thông qua việc triển khai kế hoạch chiến lược chung giai đoạn hai nghìn.
Trao đổi về tình hình quốc tế và khu vực, Thủ tướng thông báo cho Tổng thư ký về các diễn biến gần đây ở Biển Đông.
Và đề nghị Tổng thư ký ủng hộ và thúc đẩy việc giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Cùng ngày tại trụ sở Liên Hợp Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm 40 năm Việt Nam gia nhập Liên Hợp Quốc.
Trước sự chứng kiến của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc Peter Thomson.
Các quan chức cấp cao của Liên Hợp Quốc và các đại sứ, trưởng đại diện phái đoàn các nước.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhắc lại thời khắc thiêng liêng khi quốc kỳ Việt Nam lần đầu tiên được kéo lên tại trụ sở Liên Hợp Quốc cách đây 40 năm.
Đánh dấu sự công nhận của cộng đồng quốc tế đối với một nước Việt Nam độc lập, tự do, thống nhất, mở ra thời kỳ Việt Nam bước vào hội nhập quốc tế.
Thủ tướng mong muốn các nước ủng hộ Việt Nam làm thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Và nhấn mạnh cam kết của Việt Nam tích cực đóng góp vào việc thực hiện các sứ mệnh cao cả của Liên Hợp Quốc.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc và Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đều chúc mừng những thành tựu phát triển của Việt Nam trong 4 thập kỷ qua và ghi nhận những đóng góp của Việt Nam đối với các công việc của Liên Hợp Quốc.
Trước đó, sáng 30 tháng 5 theo giờ New York, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự tọa đàm bàn tròn về hợp tác đầu tư Hoa Kỳ Việt Nam do Quỹ đầu tư Hambinger và công ty tư vấn Asia Group tổ chức.
Với sự tham dự của chủ tịch và giám đốc điều hành của hơn 20 tập đoàn tài chính, quỹ đầu tư và doanh nghiệp lớn của Hoa Kỳ.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, đến nay, Hoa Kỳ đã trở thành một trong những đối tác đầu tư hàng đầu của Việt Nam với 835 dự án, tổng vốn đầu tư đăng ký hơn 10,2 tỷ đô la.
Hoa Kỳ là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam với kim ngạch xuất nhập khẩu năm 2016 đạt hơn 47 tỷ đô la.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Việt Nam đang thúc đẩy hoạt động mua bán và sáp nhập M&A gắn với cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước lớn trong các lĩnh vực như vận tải, hạ tầng, lương thực, viễn thông, nông nghiệp, dịch vụ, du lịch.
Các nhà đầu tư đều đánh giá Việt Nam là quốc gia giàu tiềm năng đầu tư trên nhiều lĩnh vực, có nguồn nhân lực dồi dào, chính trị xã hội ổn định, hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Và đang có một quyết tâm mạnh mẽ trong việc thúc đẩy sự vươn lên mạnh mẽ của cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng trong ngày 30 tháng 5 theo giờ New York, Thủ tướng cũng có các cuộc gặp với lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu của Hoa Kỳ đang có những dự án đầu tư lớn tại Việt Nam như ExxonMobil, Coca-Cola, Nike.
Tại các cuộc gặp, Thủ tướng đã chia sẻ những thành tựu kinh tế xã hội quan trọng của Việt Nam sau hơn 3 thập kỷ đổi mới, mở cửa và hội nhập.
Khẳng định chủ trương cải cách kinh tế và hội nhập quốc tế của Việt Nam, khái quát những chính sách và đổi mới về kinh tế của Việt Nam nhằm tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Tại Việt Nam. Thủ tướng hoan nghênh, chào đón các nhà đầu tư Hoa Kỳ làm ăn, kinh doanh tại Việt Nam.
Chiều 30 tháng 5 theo giờ địa phương, tức sáng 31 tháng 5 theo giờ Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến sân bay quân sự Saint Andrews, Washington, Hoa Kỳ.
Đón Thủ tướng và đoàn tại sân bay có đại diện Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Ted Osius, Đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ Phạm Quang Vinh, cùng cán bộ, nhân viên đại sứ quán và bà con kiều bào.
Tại Washington, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có cuộc hội đàm với Tổng thống Donald Trump, tiếp một số quan chức tập đoàn của Hoa Kỳ, sự tọa đàm với Phòng Thương mại Hoa Kỳ và Hội đồng Kinh doanh ASEAN Hoa Kỳ và sự lễ trao các văn bản thỏa thuận về thương mại, đầu tư.
Ngay sau khi xuống sân bay quân sự Saint Andrew, Washington, Hoa Kỳ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại diện thương mại Hoa Kỳ Robert Lighthizer và Bộ trưởng Nông nghiệp Hoa Kỳ Sonny Perdue.
Tại cuộc gặp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam hết sức coi trọng hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư với Hoa Kỳ và sẵn sàng trao đổi các biện pháp tăng cường quan hệ kinh tế giữa hai nước trên cơ sở cùng có lợi.
Việt Nam sẽ tạo thuận lợi hơn nữa cho hàng hóa Hoa Kỳ tại thị trường Việt Nam và tiếp tục cải thiện môi trường kinh doanh, đầu tư đối với doanh nghiệp Hoa Kỳ làm ăn với Việt Nam.
Đại diện Thương mại Hoa Kỳ Robert Lighthizer và Bộ trưởng Nông nghiệp Hoa Kỳ Sonny Perdue nhất trí cho rằng trên nền kinh tế hai nước bổ trợ cho nhau, cho biết phía Hoa Kỳ rất coi trọng quan hệ kinh tế thương mại với Việt Nam, hoan nghênh việc Việt Nam tiếp tục theo đuổi chính sách nhất quán về cải cách kinh tế và hội nhập quốc tế, tạo điều kiện thuận lợi cho các công ty Hoa Kỳ kinh doanh và đầu tư tại Việt Nam.
Phía Hoa Kỳ nhất trí hai bên cần thông qua cơ chế TIFA để tiếp tục trao đổi và tìm hướng giải quyết cho các vấn đề còn vướng mắc trong thương mại.
Cùng ngày, tiếp bà Victoria Kawakawa, Phó Chủ tịch Ngân hàng Thế giới phụ trách khu vực châu Á Thái Bình Dương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao và đề nghị Ngân hàng Thế giới tiếp tục hỗ trợ Việt Nam cả về tài trợ quốc tế và tư vấn chính sách kinh tế tài chính.

Quốc hội khóa 14, các đại biểu thảo luận tại hội trường về nội dung dự kiến chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2018 và điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2017. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Tại buổi thảo luận chiều nay, các đại biểu đã thẳng thắn bày tỏ quan điểm nên xây dựng các dự án luật như thế nào để phù hợp với thực tiễn cuộc sống.
Qua những buổi thảo luận tại tổ, các đại biểu đều nhận thấy có những dự thảo mà đại biểu rất băn khoăn về tên luật.
Sẽ có nội hàm như thế nào, bao gồm những vấn đề gì, có mang lại các lợi ích hay chỉ mang tính hình thức pháp lý, rồi trở thành luật treo, luật ống.
Trước hết là tôi đề xuất luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương cần đưa vào chương trình.
Và thực tế thì nhất là luật tổ chức chính quyền địa phương mặc dù mới có hiệu lực thi hành nhưng cũng đã bộc lộ rất nhiều hạn chế.
Thứ hai nữa là tôi đề xuất là cái luật về đơn vị sự nghiệp công lập thì cũng sớm ban hành.
Tuy nhiên hiện nay cái hành lang pháp lý để điều chỉnh cái khối này.
Ở khối đơn vị sự nghiệp công lập thì đang rất là thiếu.
Nó vẫn còn lẫn lộn hòa quyện với các quy định về cơ quan hành chính nhà nước.
Do vậy mà cái việc phân loại rồi điều chỉnh rồi quản lý tài sản rồi quản lý đội ngũ viên chức như thế nào thì đang là một vấn đề.
Thì tôi đề nghị là sớm đưa vào chương trình điều chỉnh và xây dựng một cái luật để điều chỉnh, đó là luật về đơn vị sự nghiệp công lập.
Chúng ta đang bước vào tháng 6 năm 2017, tức là đã đi được gần 1/3 chặng đường thực hiện.
Kế hoạch tài chính 5 năm. Nếu 2018 trình và ban hành được các chính sách thuế sửa đổi thì 2019 mới có thể thi hành.
Và chúng ta chỉ còn 2 năm để thực hiện.
Tôi đề nghị Chính phủ chỉ đạo sát sao việc sửa đổi các luật thuế, theo đó sớm trình luật thuế tài sản.
Và luật sửa đổi các sắc thuế thu nhập doanh nghiệp, thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập cá nhân, thuế tài nguyên môi trường, vân vân.
Tôi xin đề nghị Quốc hội xem xét bổ sung dự án điều chỉnh mức đóng bảo hiểm quỹ bảo hiểm thất nghiệp vào kỳ họp thứ tư.
Đây là nghị quyết để thể chế hóa nghị quyết số 35 của Chính phủ về cải thiện môi trường kinh doanh.
Hỗ trợ phát triển doanh nghiệp và nâng cao sức cạnh tranh của doanh nghiệp nước ta.
Để cho chủ sử dụng lao động và người lao động được khuyến khích cổ vũ để chúng ta phát triển kinh tế xã hội.
Và cũng chính là điều kiện để chúng ta đạt được cái tốc độ tăng trưởng 6,7% dự kiến năm 2017 này.
Cần sớm sửa đổi luật công chức năm 2008, ban hành luật an ninh mạng cũng là một trong những nội dung.
Được các đại biểu quan tâm và đề nghị Quốc hội xem xét trong năm 2018.
Tuy nhiên, việc xây dựng các dự án luật mới hoặc dự án luật sửa đổi cần lấy ý kiến rộng rãi trong nhân dân.
Phải xuất phát từ nhu cầu thực tiễn để khi ban hành hoặc sửa đổi luật sẽ đi vào cuộc sống.
Bảo đảm quyền lợi cho người dân cũng như cơ quan, ban ngành, tổ chức.
trong khu vực ngoại dân
Ngoại giao đoàn và cơ quan chính phủ ở Kabul, thủ đô Afghanistan, đã xảy ra một vụ nổ lớn.
Được cho là đánh bom liều chết bằng xe ô tô gây thương vong lớn.
Theo số liệu cập nhật mới nhất, ít nhất 80 người đã thiệt mạng và hơn 320 người bị thương trong vụ đánh bom.
Cả đại sứ quán Đức và Pháp nằm trong khu vực này đều bị thiệt hại về tài sản.
Một vụ nổ lớn được cho là do đánh bom liều chết bằng xe ô tô đã xảy ra trong khu vực ngoại giao đoàn.
Vào cơ quan chính phủ ở thủ đô Kabul, Afghanistan vào sáng ngày hôm nay.
Văn phòng của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cũng nằm trong khu vực này.
Hiện chưa rõ mục tiêu chính xác của vụ tấn công này.
Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu của Pháp Marielle de Sarnez xác nhận thông tin trên.
Và nêu rõ tại thời điểm này cả sứ quán Đức và Pháp đều thiệt hại tài sản trong vụ đánh bom.
Theo một quan chức y tế Afghanistan, hầu hết nạn nhân bị thương đã được đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Song số thương vong có thể sẽ tiếp tục tăng trong vài giờ tới.
Vụ đánh bom xảy ra trong bối cảnh Afghanistan chuẩn bị tổ chức hội nghị quốc tế về hòa bình.
An ninh và hòa giải vào ngày 9 tháng 6 tới với sự tham dự của gần 20 nước và tổ chức quốc tế.
Ở phần tiếp theo của chương trình, vụ tai biến y khoa tại Hòa Bình, khẩn trương tìm ra nguyên nhân vụ việc.
sáng nay đoàn công tác của bộ y tế do bộ trưởng nguyễn thị kim tiến
làm truyền thông tin về vụ đánh bom
đoàn công tác của bộ y tế do bộ trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh hòa bình
Và chỉ đạo làm rõ nguyên nhân sự cố y khoa khiến 7 người tử vong khi chạy thận nhân tạo.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình vào ngày 29 tháng 5 vừa qua.
Tại buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Y tế tỉnh và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến đã chỉ đạo Sở Y tế thành lập hội đồng chuyên môn.
Mời các chuyên gia đầu ngành để sớm tìm ra nguyên nhân để ổn định tình hình.
Và sớm thiết lập lại hoạt động của khoa thận nhân tạo của bệnh viện.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đã nhận trách nhiệm trước Bộ trưởng về sự cố trên.
Đồng thời phối hợp với công an để cung cấp đủ các mẫu theo yêu cầu.
Phía bệnh viện và Sở Y tế tỉnh đã thành lập hội đồng chuyên môn và mời thêm các chuyên gia.
Của Bệnh viện Bạch Mai để phân tích tìm ra nguyên nhân.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hòa Bình đề xuất, cần sớm khôi phục lại khoa thận nhân tạo.
Để giảm tải bệnh nhân phải xuống tuyến trung ương, vì hiện đang có trên 100 bệnh nhân thường xuyên chạy thận.
Thời gian khôi phục lại phải mất ít nhất 10 ngày để bảo đảm an toàn cho các bệnh nhân.
Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình các bệnh nhân tử vong.
Và khẳng định Bộ Y tế sẽ chỉ đạo Sở Y tế, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, Công an tỉnh Hòa Bình để sớm tìm ra nguyên nhân vụ việc.
Tại Cần Thơ, chiều nay, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ đã tổ chức thành công.
Đại hội thành lập chi hội hỗ trợ người nghèo Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Trực thuộc Hội hỗ trợ người nghèo Tây Nam Bộ với mục đích giúp đỡ khám chữa bệnh miễn phí.
Cho người nghèo ở khu vực đồng bằng sông Kiều Long.
Việc thành lập chi hội hỗ trợ người nghèo Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Làm cơ sở để vận động đa dạng hơn, rộng rãi hơn nữa từ các đơn vị quỹ, hội tài trợ.
và mạnh thường quân trong và ngoài nước.
Quan trọng hơn chính là việc thực hiện đúng chức năng hỗ trợ về chi phí điều trị tốn kém.
Cho bệnh nhân, nhất là các bệnh lý phức tạp như phẫu thuật tim dành cho những bệnh nhân.
Thuộc hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Thời gian qua, hội cũng nhận được số tiền hỗ trợ trên 610 triệu đồng.
Từ các đơn vị tổ chức cá nhân trong khu vực.
Hội sẽ tiến hành thực hiện 4 ca mổ tim và 40 ca mổ mắt miễn phí cho người bệnh nghèo.
Đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ trong tháng 6 năm 2017.
Tại đây phát triển mạnh.
Để ngăn dịch bùng phát, ngành y tế tỉnh Đắk Lắk đã có những bước chuẩn bị.
Và khuyến cáo giúp người dân hạn chế nhiễm bệnh.
Cháu Nguyễn Quốc Thống tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Được gia đình đưa vào bệnh viện để điều trị từ mấy hôm trước với triệu chứng sốt cao, đau đầu.
Qua kiểm tra xét nghiệm cho thấy cháu bị sốt xuất huyết.
Chứng thì cách đây 3 ngày á là có nóng sốt từng cơn. Sau đó là có đi khám ngoài xong rồi bác sĩ kêu khả năng là bị sốt siêu vi hoặc xuất huyết. Xong rồi là nhập viện thì chiều hôm qua nhập viện thì bây giờ thấy tình hình nó cũng đỡ hơn xíu. Và khi mà kết quả xét nghiệm máu là bác sĩ đó là sốt xuất huyết. Hiện nay tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột đã tiếp nhận 85 trường hợp sốt xuất huyết.
Đến điều trị, giảm gần 200 trường hợp so với cùng kỳ năm ngoái.
Còn trên toàn tỉnh, tính từ đầu năm đã có khoảng 550 ca mắc sốt xuất huyết.
Giảm hơn so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Ngành y tế tỉnh đã nhanh chóng tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh ra kế hoạch kiềm chế dịch bùng phát. Tình hình dịch bệnh năm nay là khó lường vì chỉ nhìn.

Để ngăn chặn nguy cơ bùng phát dịch, các ngành chức năng cần kiểm tra và xử lý dứt điểm những ổ dịch còn tồn tại.
Từ năm ngoái, đồng thời đẩy mạnh việc tuyên truyền tới người dân.
Phối hợp với các cấp chính quyền, ngành y tế xử lý môi trường cho tốt trong mùa mưa này.
Theo dấu liệu giám sát của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước.
Tính từ đầu năm đến giữa tháng 5 năm 2017, toàn tỉnh có trên 400 ca mắc sốt xuất huyết.
Phát hiện và xử lý 13 ổ dịch, không có tử vong, giảm khoảng 320 ca so với cùng kỳ năm 2018.
Các huyện thị xã có số ca mắc sốt xuất huyết tăng cao là Lộc Ninh 63.
Đồng Xoài 71 ca, Chơn Thành 70 ca. Trong đó huyện Lộc Ninh có số ca mắc tăng so với cùng kỳ là 47 ca.
Theo nhận định ban đầu của ngành y tế tỉnh Bình Phước, bệnh xuất hiện trên nền ổ dịch cũ.
Và một phần do thời tiết diễn biến bất thường đã tạo thuận lợi cho mầm bệnh sinh sôi.
Truyền bệnh sẽ bùng phát dịch sốt xuất huyết nếu không triển khai tốt các biện pháp phòng chống kịp thời.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, vào khoảng 21 giờ hôm qua ngày 30 tháng 5.
Một vụ nổ đã xảy ra ở lò luyện vôi.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa Hà Tĩnh.
Sự cố được xác định là nổ thiết bị lọc bụi.
Vụ nổ không gây hậu quả nghiêm trọng và không ảnh hưởng đến quá trình vận hành lò cao.
Ông Đặng Quốc Khánh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Lãnh đạo Bộ Tài nguyên Môi trường và địa phương cùng các cơ quan chức năng đã vào huyện Kỳ Anh.
Để giám sát, đánh giá nguyên nhân vụ nổ tại lò vôi nhà máy Formosa.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng về đóng cửa rừng tự nhiên ở Tây Nguyên.
nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Sau khi rà soát, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã quyết định loại bỏ 17 dự án thủy điện vừa và nhỏ.
Với tổng công suất 27,4 MW.
Ngoài quyết định loại bỏ 17 dự án thủy điện vừa và nhỏ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng quyết định dừng xây dựng nhà máy thủy điện Drang Phốc.
Nằm trên sông Sêrêpốk.
Thuộc vùng lõi vườn quốc gia York Don do phải chuyển mục đích sử dụng hơn 60 ha rừng đặc dụng.
Tại vườn quốc gia York Don.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk, nguyên nhân loại bỏ các dự án cũng như vị trí tiềm năng thủy điện.
Là do hầu hết các vị trí này đều nằm trên diện tích rừng, đất rừng.
Vì vậy, khi triển khai xây dựng các nhà máy thủy điện đều ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến tài nguyên rừng, môi trường sinh thái trên địa bàn.
Theo quy định, từ nay đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030, Đắk Lắk đặt mục tiêu đạt công suất.
Lắp máy điện năng mặt trời và điện gió trên 5.250 MW, tập trung ở các địa bàn như huyện Buôn Đôn.
Cư Mờ Ga, Ia Leo, Ea Súp, Krông Năng, Krông Búc và thị xã Buôn Hồ.
ngày tết sẽ là ngày quốc tế thiếu nhi mùa một tháng sáu
Đây là dịp để trẻ được vui chơi, nhận những món quà ý nghĩa từ người thân và xã hội.
Nhân dịp này, đoàn công tác thành phố Hải Phòng đã đến thăm và trao quà tặng cho các cháu thiếu nhi.
Trường tiểu học và mầm non huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Đoàn công tác đã ân cần thăm hỏi và chúc các cháu trường tiểu học và mầm non huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Mạnh khỏe, chăm ngoan, học giỏi, động viên giáo viên nhà trường tiếp tục nỗ lực khắc phục.
Điều kiện khó khăn, thiếu thốn trên huyện đảo, thực hiện tốt công tác nuôi dưỡng.
Và dạy dỗ các cháu, đồng thời cũng yêu cầu các cấp ngành cần quan tâm hơn nữa.
Đến sự nghiệp giáo dục và đào tạo, nhất là những nơi khó khăn xa xôi như Bạch Long Vĩ.
Tạo điều kiện để sự nghiệp trồng người trên đảo này ngày càng phát triển.
Đóng góp vào thành công của ngành giáo dục thành phố Cảng.
Dịp này, tỉnh Kon Tum cũng đã tổ chức thăm hỏi, trao tặng 200 suất quà.
Cho các cháu có hoàn cảnh khó khăn tại các huyện Sa Thầy, Đắc Hà.
Mỗi suất quà trị giá 200.000 đồng, trao tặng 30 xe lăn trị giá 80 triệu đồng.
Cho các cháu khuyết tật bẩm sinh trên địa bàn tỉnh.
Đại diện lãnh đạo tỉnh tặng quà và tiền mặt cho các cháu ở Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh.
Cơ sở Vinh Sơn 1 và Vinh Sơn 2, mỗi cơ sở là 5 triệu đồng.
Ngoài ra, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh cũng đã tổ chức đưa 23 em bị dị tật.
Đi phẫu thuật tại Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tặng 350 suất quà cho các em thiếu nhi.
Đang điều trị tại Bệnh viện Ung Biếu, Bệnh viện Nhi Đồng 1, Bệnh viện Nhi Đồng 2.
Với mong muốn các em cố gắng vượt qua bệnh tật để trở lại sinh hoạt học tập tại cộng đồng.
Cùng với đó, thành phố cũng tổ chức nhiều hoạt động vui chơi cho các cháu.
Như hội trại du khảo vì tương lai đất nước, chắp cánh ước mơ cho các cháu.
Ngày hội đã thu hút sự tham gia của Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Trung tâm dinh dưỡng, trung tâm y tế dự phòng, trung tâm truyền thông giáo dục sức khỏe.
Các bệnh viện Nhi đồng 1, Nhi đồng 2.
Trường chuyên biệt Tương lai thành phố Huế đã trở thành một địa chỉ của tấm lòng nhân ái và tình yêu thương.
Nơi đây cũng là môi trường tin cậy để phụ huynh và học sinh khuyết tật.
Gửi gắm những ước mơ và khát vọng của các em về cuộc sống.
Đây là một trong những hoạt động vui chơi tại trường chuyên biệt Tương Lai.
Ngôi trường đầu tiên của tỉnh Thừa Thiên Huế dành cho những học sinh chậm phát triển trí tuệ theo học.
Học sinh trong lớp học này là các em bị mắc các tật như bại não, đào, tự kỷ, chậm phát triển trí tuệ, đa khuyết tật.
Trường chuyên biệt tương lai thành phố Huế được thành lập năm 2001 dưới sự hợp tác của Văn phòng Tư vấn.
Hỗ trợ trẻ khuyết tật Đại học Y Dược và Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu nhi tỉnh Thừa Thiên Huế.
Với sự hỗ trợ của một tổ chức Hà Lan.
Hiện nay, trường có 6 lớp học, trong đó có 2 lớp dạy nghề với 60 học sinh.
Các thầy cô giáo trong trường không chỉ là những người dạy dỗ các em học hành.
Mà còn là những người gieo mầm những ước mơ trong tâm hồn của các em, định hướng giúp các em bước tới tương lai.
Trong một lớp có 10 học trò thì phải đến là 10 cái là dạng bệnh khác nhau.
Cho nên là cô cũng phải.
Cố gắng để mà theo kịp những cái chương trình tập huấn của văn phòng tư vấn và của những cái tổ chức nước ngoài để mà kịp phục vụ cái công việc chăm sóc và giáo dục hàng ngày đối với các cháu tại trường chuyên biệt Tương Lai.
Còn nhiều khó khăn do cơ sở vật chất của nhà trường còn chưa đầy đủ, nhưng bằng tình yêu thương với các em học sinh của mình.
Lòng tâm huyết với nghề, các thầy cô và cán bộ nhân viên ngôi trường chuyên biệt Tương Lai luôn kiên trì bền bỉ từng ngày để dạy dỗ.
Giúp đỡ các học trò khuyết tật của mình hòa nhập vào cuộc sống, giúp các em vun đắp ước mơ hướng tới tương lai.
Trong phần tin quốc tế, EU tiến gần tới thành lập liên minh các thị trường vốn chung.
Thêm một thành viên nội các mới của Pháp bị cáo buộc vi phạm về tài chính.
Tiếp tục chương trình với các thông tin quốc tế, Ủy ban châu Âu EC vừa ra tuyên bố nhấn mạnh ba thể chế trong EU gồm Hội đồng châu Âu.
Nghị viện châu Âu EP và Ủy ban châu Âu EC đã đạt được đồng thuận về một gói tiêu chí cho việc thành lập một thị trường chứng khoán đơn giản.
Minh bạch và chuẩn hóa của EU.
Như vậy, Liên minh châu Âu EU đã tiến thêm một bước gần hơn tới việc thành lập liên.
Minh các thị trường vốn chung CMU.
Phó Chủ tịch EC Valdis Dombrovskis cho biết thỏa thuận lần này sẽ tự do hóa hoạt động cho vay ngân hàng nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các công ty và các hộ gia đình tiếp cận các nguồn vốn.
EC cũng nhấn mạnh thỏa thuận trên đóng vai trò như một trong những nền tảng quan trọng giúp hình thành CMU, một dự án then chốt của EU và được kỳ vọng sẽ bổ sung 150 tỷ euro vốn cho nền kinh tế. This year's the spring economic package comes against positive backdrop. Europe into corrective plan of the macroeconomic imbalances. Overall.
cũng theo ec việc mở cửa thị trường chứng khoán đơn giản sẽ đạt được đồng thuận về một gói tiêu chứng khoán đơn giản
Chứng khoán EU có thể cho phép đa dạng hóa các nguồn vốn và giảm bớt mạo hiểm bằng cách tạo điều kiện để các ngân hàng san sẻ một số rủi ro tài chính cho các thực thể khác hoặc các nhà đầu tư dài hạn, chẳng hạn như các công ty bảo hiểm và các nhà quản lý tài sản.
Cam kết xây dựng một bộ máy lãnh đạo trong sạch của tân Tổng thống Pháp Emmanuel Macron có vẻ bị lung lay sau khi một bộ trưởng khác trong nội các do ông bổ nhiệm bị các chính trị gia đối lập cáo buộc vi phạm các quy định tài chính chỉ vài ngày trước cuộc bầu cử Hạ viện.
Trong vòng một tuần qua, Bộ trưởng Quy hoạch Phát triển Richard Ferrand, một chính trị gia thân cận với ông Macron, đã phải đối mặt với các cáo buộc về việc thực hiện các giao dịch tài chính mờ ám từ 6 năm trước, khi ông còn điều hành một quỹ bảo hiểm y tế tại khu vực Brittany.
Ngày 30 tháng 5, ông Ferran đã cho đăng tải các thông báo bác bỏ từng luận điểm trong các cáo buộc kể trên trên tờ Le Monde, đồng thời nhấn mạnh ông sẽ không từ chức.
Trước đó, Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu, bà Marielle de Sarnez cũng phải ra thông báo đính chính lại các cáo buộc nhằm vào bà liên quan tới các trợ lý hỗ.
Công việc tại Nghị viện châu Âu. Các cáo buộc lần lượt xuất hiện chỉ chưa đầy 2 tuần trước cuộc bầu cử Hạ viện Pháp sẽ diễn ra hai vòng ngày 11 và 18 tháng 6 tới.
Quân đội Philippines ngày hôm nay thông báo các lực lượng an ninh nước này đã tiêu diệt 89 tay súng Hồi giáo trong hơn một tuần giao tranh tại thành phố Marawi trên đảo Mindanao, miền nam nước này.
trong sáng nay máy bay trực thăng đã liên hệ với các lực lượng an ninh nước này
Vào các vị trí ẩn náu của phiến quân tại thành phố Marawi. Tuy nhiên, các tay súng vẫn đang chống trả ác liệt và cầm giữ các con tin.
Quân đội Philippines xác nhận Hapilon, thủ lĩnh của nhóm phiến quân Abu Sayyaf, đồng thời là phần tử đứng đầu chi nhánh của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại Philippines, đã trốn thoát, song đối tượng này được cho là vẫn đang ở Marawi.
Hiện quân đội đã đạt được bước tiến rất tích cực hướng tới chấm dứt cuộc khủng hoảng đã khiến 21 nhân viên an ninh và 19 dân thường thiệt mạng.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều người dân bị mắc kẹt tại khu vực có diện tích 10% thành phố mà các tay súng đang kiểm soát.
Liên quan đến các biện pháp an ninh chống khủng bố, do vẫn còn nhiều cân nhắc, Mỹ vừa tạm hoãn việc ban hành lệnh cấm mang thiết bị điện tử cỡ lớn hơn điện thoại di động lên khoang hành khách đối với các chuyến bay từ châu Âu đến Mỹ.
Giới chức Mỹ vừa thông báo tạm hoãn việc ban hành lệnh cấm mang thiết bị điện tử cỡ lớn hơn điện thoại di động lên khoang hành khách đối với các chuyến bay từ châu Âu đến Mỹ. Biện pháp này nhằm.
Chặn nguy cơ tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng cài bom và thiết bị điện tử.
Tuy nhiên, Bộ An ninh Nội địa Mỹ cho biết lệnh cấm mang các thiết bị điện tử cỡ lớn đang áp dụng đối với các chuyến bay từ Trung Đông đến Mỹ vẫn có khả năng được áp dụng với các chuyến bay từ châu Âu nếu mức độ đe dọa gia tăng.
Lệnh cấm này đã được Mỹ áp dụng đối với các chuyến bay trực tiếp đến Mỹ từ 10 sân bay tại 7 quốc gia Trung Đông, Bắc Phi và Thổ Nhĩ Kỳ từ tháng 3 vừa qua.
Giới phân tích cho rằng việc mở rộng lệnh cấm có thể là một cú sốc khi dự kiến có khoảng 3.250 chuyến bay một tuần từ châu Âu đi Mỹ trong mùa hè này.
Cũng trong ngày hôm nay, tại thủ đô Seoul, Hàn Quốc, Phó Chủ tịch hãng bán lẻ hàng đầu của Hàn Quốc Shinsegae xác nhận đang rút chuỗi cửa hàng Emart thuộc công ty này ra khỏi thị trường Trung Quốc.
Điều này được cho là do ảnh hưởng từ các biện pháp trả đũa thương mại của Trung Quốc đối với Hàn Quốc liên quan đến việc lắp đặt hệ thống THAAD tại Hàn Quốc.
Các phương tiện truyền thông địa phương đã đưa tin chuỗi cửa hàng Emart của Hàn Quốc đang đóng cửa hoạt động kinh doanh tại thị trường Trung Quốc do kết quả kinh doanh kém và sự thất bại trong việc thâm nhập thị trường địa phương của thương hiệu này.
Bắt đầu vào thị trường Trung Quốc từ năm 1997, số lượng các cửa hàng Emart đã có thời điểm lên đến 30 cửa hàng.
Tuy nhiên, hiện nay chỉ còn lại 6 cửa hàng mở cửa ở Thượng Hải và các khu vực xung quanh do bị thua lỗ nặng.
Hãng bán lẻ Hàn Quốc Shinsegae cho biết thời điểm chính thức đóng cửa chuỗi cửa hàng.
Phụ thuộc vào việc chuyển nhượng lại những chi nhánh cuối cùng dự kiến trong năm nay.
Trước đó, 23 cửa hàng Lotte Mart cũng bị buộc phải đóng cửa ở thị trường Trung Quốc hồi tháng 3 vừa qua do ảnh hưởng từ các biện pháp trả đũa thương mại của Trung Quốc liên quan đến việc lắp đặt hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD tại Hàn Quốc.
Đến đây chương trình thời sự của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc.